Chào mừng Đại hội Đảng bộ quận Hoàn Kiếm lần thứ 26.
Mới đây, Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội đã tổ chức lễ gắn biển công trình tu bổ.
Tôn tạo đình Nam Hương tại số 75 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Nằm trong quần thể di tích xung quanh Hồ Hoàn Kiếm, đình Nam Hương được xây dựng cuối thời Lê.
Thờ Năm Thành Hoàng gồm ba vị thần tối cổ Long Đỗ, Cao Sơn, Linh Lang của Thăng Long.
Cùng công chúa A Duy nhà Lý và vương công Dương Tu nhà Nguyễn.
Trải qua thời gian, ngôi đình đã bị chuyển rời, bị tàn phá bởi chiến tranh.
Song nơi đây vẫn còn bảo lưu được một khối lượng di vật khá phong phú và có giá trị về mặt lịch sử kiến trúc.
Năm 1995, đình được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Việc tu bổ, tôn tạo đình Nam Hương là hoạt động có ý nghĩa to lớn nhằm lưu giữ di sản cho thế hệ mai sau.
Góp phần giáo dục cho mọi tầng lớp nhân dân về những giá trị văn hóa, lịch sử, đáp ứng nhu cầu tín ngưỡng cho người dân.